Trong khuôn khổ tuần lễ du lịch Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 3 năm 2023, Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với một số quận huyện đã triển khai và cho ra mắt nhiều tour tuyến du lịch mới nhằm kích cầu quảng bá du lịch, thu hút khách đến với Thành phố Hồ Chí Minh nhân dịp cuối năm.
Tuần lễ du lịch Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 3 năm 2023 với chủ đề Xanh trên mỗi hành trình diễn ra từ ngày 4 đến 10 tháng 12, có nhiều hoạt động thu hút người dân và du khách đến tham gia, trải nghiệm như giải marathon quốc tế Thành phố Hồ Chí Minh Techcombank, các chương trình biểu diễn nghệ thuật đặc sắc, hoạt động khám phá thành phố qua nghệ thuật doodle, hình thức sáng tạo tự do, lấy cảm hứng từ văn hóa và du lịch, thể hiện đặc trưng địa phương và truyền thống.
Du khách có thể tham gia vẽ.
Tô màu sắc theo phong cách nghệ thuật doodle lên một số vật dụng, đồ lưu niệm.
Du khách đến thành phố Hồ Chí Minh trong dịp này sẽ cảm nhận được một không khí tưng bừng sôi động, lan tỏa từ trung tâm thành phố đến tất cả các quận huyện, đến cả vùng ngoại thành của thành phố Hồ Chí Minh.
Và bên cạnh đó, với chủ đề xanh trên mỗi hành trình, tuần lễ du lịch sẽ chú trọng đến các hoạt động gắn với du lịch có trách nhiệm, du lịch bền vững và cùng kêu gọi các doanh nghiệp du lịch hãy tăng cường sử dụng các vật liệu nguyên liệu thân thiện với môi trường.
Tuần lễ du lịch, các quận huyện thành phố Thủ Đức và các doanh nghiệp du lịch giới thiệu nhiều sản phẩm du lịch mới như sắc màu về đêm ở quận 1, sắc màu Bình Tân, du lịch đường thủy quận 7, sản phẩm du lịch cộng đồng ấp Thiền Liền, huyện đảo Cần Giờ giai đoạn 2 đã mang đến cho du khách những trải nghiệm mới mẻ về các hoạt động nghệ thuật, dạo phố đêm, mua sắm, thư giãn hay các dịch vụ chăm sóc sức khỏe đặc trưng ở quận 1.

trong tuần lễ du lịch các quận nguyện thành phố thủ đức và các doanh nghiệp du lịch cộng đồng ấp thiên liền